Điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện tp Thủ Đức.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam hai phó giám đốc bệnh viện này.
Vào chiều ngày 16 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam bà Nguyễn Lan Anh và Nguyễn Thị Ngọc.
Cùng là phó giám đốc Bệnh viện tp Thủ Đức trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại bệnh viện tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Trước đó vào tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Minh Quân, giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức và Nguyễn Văn Lợi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Nguyễn Tâm về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra vụ án xác định Nguyễn Minh Quân và Nguyễn Văn Lợi đã thông đồng câu kết thực hiện hành vi trái quy định của luật đấu thầu.
Trong việc mua sắm vật tư trang thiết bị y tế tại bệnh viện tp Thủ Đức, gây thiệt hại nghiêm trọng tài.